Sau nhiều ngày bị ngập sâu, nước lũ đang rút dần tại những khu vực ngập úng của huyện Chương Mỹ.
Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội phối hợp với chính quyền và nhân dân địa phương đã tập trung khắc phục hậu quả.
Giúp cho người dân ổn định lại cuộc sống.
Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã huy động 150 cán bộ chiến sĩ thuộc Sư đoàn Bộ binh 301 có mặt tại hai xã Tân Tiến và Nam Phương Tiến.
Phối hợp với lực lượng vũ trang địa phương và nhân dân dọn dẹp vệ sinh môi trường, đường làng, ngõ xóm, khơi thông cống rãnh, phun hóa chất khử trùng phòng dịch bệnh sau mưa lũ. Thực hiện ý định của Thủ trưởng Bộ Tư lệnh và Chỉ huy sư đoàn đã giao cho lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Bộ binh 692 là thực hiện khắc phục cái ngập úng và xử lý môi trường trong cái ngày hôm nay. Từ ngày hôm nay cho đến hết ngày Chủ nhật tuần tới là với cái thời gian khoảng một tuần, chúng tôi sẽ xác định là giúp nhân dân hai xã là xã Nam Phương Tiến và xã Tân Tiến bảo đảm cái khắc phục môi trường, xử lý môi trường.